Trong những năm gần đây, các tổ chức xã hội, các tổ chức phi chính phủ Việt Nam đã có nhiều hoạt động đóng góp cho công tác bảo vệ môi trường.
Nhằm tăng cường hơn nữa vai trò của các tổ chức này.
Vừa qua, Tổng cục Môi trường thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có cuộc gặp gỡ với đại diện hơn 30 tổ chức.
Để lắng nghe những ý kiến đóng góp cho hoạt động tuyên truyền và tham vấn phản biện cơ chế chính sách luật pháp về bảo vệ môi trường.
Hoạt động dọn dẹp của các bạn sinh viên này nằm trong khuôn khổ chương trình Chủ nhật xanh do Câu lạc bộ Từ thiện Quốc gia tổ chức.
Chủ nhật xanh là dự án vận động các bạn thanh niên sinh viên tình nguyện tham gia vào các hoạt động như dọn dẹp công viên, bãi rác, những nơi công cộng, ao hồ bị ô nhiễm bởi rác thải.
Sau mỗi lần tổ chức, chương trình thu hút được đông đảo bạn trẻ và các tổ chức tình nguyện tham gia, chung tay giữ vệ sinh môi trường sống.
Tuy nhiên, những hoạt động như thế này không phải lúc nào cũng suôn sẻ.
Chúng tôi cũng gặp khá nhiều cái khó khăn khi chúng tôi có làm cái công văn gửi cho các chính quyền địa phương ở cái địa điểm mà chúng tôi tổ chức dọn rác đó.
Thậm chí có những chính quyền địa phương không trả lời công văn.
Có chính quyền địa phương, còn chúng tôi còn treo một số cái banner để tuyên truyền người dân ở xung quanh đó là về việc xả rác đúng nơi quy định.
Thì chính quyền địa phương lại ra dỡ băng rôn của chúng tôi.
Dỡ ngay trong cái thời điểm chúng tôi đang tổ chức dọn rác ở đó.
Nên chúng tôi có một cái chúng tôi cảm thấy là không hài lòng cho cái việc.
Mà một chính quyền địa phương có những cái hành động và xử lý như vậy.
Đây chỉ là một trong nhiều khó khăn mà các tổ chức xã hội, tổ chức phi chính phủ trong lĩnh vực môi trường đang gặp phải trong quá trình hoạt động.
Tại hội thảo, Tổng cục Môi trường lắng nghe khó khăn cũng như nguyện vọng của các đơn vị tham gia.
Đồng thời đưa ra các giải pháp phù hợp, khả thi nhằm đổi mới nội dung, phương thức hoạt động vì sự nghiệp bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Đã có một cái đề xuất mà hiện nay trong cái hội thảo vừa mới được đưa ra.
Tức là chúng ta tạo ra được một networking.
Tôi cho rằng cái networking ở đây tức là tạo ra một cái diễn đàn.
Chúng tôi đang tiếp thu cái ý kiến này để theo cái hướng là có thể có chăng.
Sắp tới Bộ Tài nguyên Môi trường sẽ có một cái cơ quan đứng ra thành lập một cái diễn đàn với các NGO.
Diễn đàn trên mạng chẳng hạn, trên internet chẳng hạn.
Để các tổ chức NGO có cơ hội trao đổi và chia sẻ kinh nghiệm. Thì đấy là tức là.
Tạo ra cái networking, một cái hoạt động thường niên, thường xuyên.
Tạo ra diễn đàn, tạo ra cơ hội.
Để chúng ta chia sẻ kinh nghiệm.
Các đại biểu tham dự hội thảo đã trao đổi, chỉ rõ những hoạt động cần phối hợp, thực hiện trong thời gian tới.
Làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
Các hội bây giờ muốn hoạt động tốt thì phải đi vào cái nhu cầu của quần chúng.
Tức là những vấn đề bức xúc nó đang nổi lên.
Thế anh phải tập trung vào đó để anh giải quyết.
Chứ không chỉ tập trung vào hoạt động ở trên cấp trung ương, lấy bề nổi hoặc lấy những cái sự kiện.
Mà nó chỉ gây được ấn tượng trong một thời gian rất là ngắn.
Do vậy tôi rất muốn là các tổ chức xã hội phải hướng về cộng đồng.
Vì cộng đồng thì hoạt động ấy mới bền vững.
Đây là năm thứ hai Tổng cục Môi trường tổ chức hội thảo tham vấn ý kiến.
Từ các tổ chức xã hội và phi chính phủ Việt Nam.
Hy vọng qua những lần tổ chức tiếp theo, hoạt động của các đơn vị này.
Ngày càng gắn kết và góp phần bảo vệ môi trường Việt Nam bền vững.